Do một số tiểu thương thấy tờ 500.000 đồng mà các đối tượng trả có màu sắc khác lạ nên lấy ra kiểm tra.
Bằng cách vò tờ tiền lại thì thấy tờ tiền không duỗi thẳng ra như ban đầu nên nghi là tiền giả.
Và giữ đối tượng lại để trình báo cho công an.
Tiếp nhận được thông tin, công an thành phố đã nhanh chóng vào cuộc thu thập thông tin để truy tìm đối tượng.
Sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Lãnh đạo công an thành phố Hà Tiên đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ cũng như công an các xã phường.
Tiến hành rà soát xác định lại tất cả những người mua bán.
Nạn nhân của những đối tượng này để thu hồi tất cả những tờ tiền mà các đối tượng này tiêu thụ và nghi là tiền giả.
Rà soát lại tất cả các hệ thống camera khu vực chợ Hà Tiên cũng như các cái tuyến đường có liên quan.
Để thu thập những thông tin hình ảnh liên quan về đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Cũng như xác định cái đường bỏ trốn của đối tượng để tìm cách truy tìm đối tượng.
Dùng tiền giả mua đồ có giá trị thấp để lấy lại tiền thừa là tiền thật, không phải là thủ đoạn mới.
do đó lực lượng chức năng
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần làm rõ các đặc điểm của tiền thật để hạn chế rủi ro khi giao dịch.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác trước những phương thức thủ đoạn của tội phạm buôn bán, vận chuyển, tiêu thụ tiền giả.
Tích cực phối hợp với lực lượng công an và địa phương đấu tranh với loại tội phạm này.
Ngoài ra, khi phát hiện các đối tượng khả nghi, cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý. Đội cảnh sát.

Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.